Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 74 đã khai mạc tại Hà Nội.
Hội nghị nhằm tổng kết đánh giá tình hình, kết quả các mặt công tác công an năm hai nghìn mười chín.
Nhìn lại kết quả nửa nhiệm kỳ 2016-2018 và tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm hai nghìn mười chín.
Hội nghị tiến hành sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác tham mưu công an nhân dân trong tình hình mới.
Quán triệt triển khai nhiệm vụ công tác trọng tâm năm 2019 và đến hết nhiệm kỳ Đại hội 12 của Đảng.
Phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2019 trong lực lượng công an nhân dân.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng Trần Thanh Mẫn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Nguyễn Văn Nên.
Chánh Văn phòng Trung ương Đảng cùng đại diện các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Nhìn lại năm 2018 và nửa nhiệm kỳ qua, lực lượng công an nhân dân đã thực hiện tốt vai trò nòng cốt.
Trong giữ vững an ninh quốc gia, bảo.
Đảm trật tự an toàn xã hội, đóng góp rất quan trọng vào việc hoàn thành các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế.
Xã hội, đối ngoại của đất nước, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Trong bối cảnh tình hình khủng bố, phá hoại, xung đột sắc tộc, dân tộc, tôn giáo, tranh giành quyền lực.
đảo chính, chiến tranh cục bộ diễn ra phức tạp ở nhiều nơi trên thế giới.
Đất nước ta vẫn giữ vững được ổn định chính trị, an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Được cộng đồng quốc tế đánh giá là đất nước thanh bình, là điểm đến an toàn của bạn bè quốc tế.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng ghi nhận.
Đánh giá cao sự nỗ lực cố gắng và đóng góp to lớn của lực lượng công an nhân dân vào thành tựu chung của đất nước.
Ghi nhận và tôn vinh những tấm gương cán bộ, chiến sĩ công an thực sự vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ, mưu trí dũng cảm, không quản hiểm nguy, chấp nhận hy sinh, khắc phục mọi khó khăn.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao. Đặc biệt, lực lượng công an đã tích cực triển khai.
Thực hiện việc đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả gắn với tăng cường xây dựng Đảng.
Xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp theo các nghị quyết số 04, 18 và 26 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Các đồng chí đã chủ động tham mưu đề xuất để Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 22.
Chính phủ ban hành Nghị định số 01, Quốc hội thông qua Luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Tạo cơ sở chính trị pháp lý rất quan trọng cho việc sắp xếp tổ chức bộ máy.
Củng cố xây dựng lực lượng, tạo điều kiện để lãnh đạo chỉ đạo sâu sát hơn, khoa học hơn.
Các đồng chí đã khẩn trương sắp xếp đội ngũ cán bộ đồng thời với việc đổi mới, sắp xếp tinh gọn tổ chức bộ máy.
Thẳng thắn chỉ ra, xử lý và đề xuất xử lý một số cán bộ đảng viên có biểu hiện suy thoái.
Về tư tưởng chính trị.
Chất lượng đội ngũ cán bộ ở một số đơn vị địa phương chưa đáp ứng yêu cầu.
Việc đánh giá bố trí cán bộ có trường hợp chưa quan tâm đúng mức.
Công tác quản lý cán bộ, bảo vệ nội bộ vẫn còn sơ hở, để xảy ra một số vụ việc tiêu cực nghiêm trọng.
Một số cán bộ trong ngành bị xử lý kỷ luật, tước danh hiệu, xử lý hình sự cũng làm ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Năm 2019 là năm có vị trí rất quan trọng trong việc thực hiện thắng lợi toàn bộ nghị quyết đại hội thứ 12 của Đảng.
Và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm năm 2016-2020, chuẩn bị Đại hội 13 của Đảng.
Công việc của ngành công an sẽ nhiều hơn và phức tạp hơn.
Rất nhiều nhiệm vụ lớn, khó phải làm và làm tốt hơn nữa đang chờ đợi trước mắt.
Vì vậy, lực lượng công an cần nhanh chóng khắc phục những tồn tại, hạn chế, tích cực đổi mới, tập trung lãnh đạo, đồng sức, đồng lòng, triển khai thực hiện quyết liệt, có.
Để có thể đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nhanh chóng hoàn thiện cơ chế, đổi mới phương thức lãnh đạo của cấp ủy và tổ chức Đảng trong công an các cấp.
Thống nhất xuyên suốt từ trung ương đến cơ sở, xây dựng cơ chế phối hợp chặt chẽ giữa Đảng ủy Công an Trung ương với các tỉnh ủy, thành ủy.
Phải quán triệt sâu sắc quan điểm lấy dân làm gốc và đề cao phương châm bốn tại chỗ như các đồng chí đã biết.
Phải có đối sách sắc bén, kịp thời, phù hợp với từng vụ việc cụ thể, xác định rõ trách nhiệm thẩm quyền của các cấp, các lực lượng, vai trò trách nhiệm của người chỉ huy, người đứng đầu.
Chủ động phối hợp, hiệp đồng tác chiến với các lực lượng, kết hợp chặt chẽ giữa phòng ngừa xã hội và phòng ngừa nghiệp vụ.
Kiên quyết tấn công trấn áp mạnh, xử lý nghiêm đúng pháp luật, làm giảm các loại tội phạm và các vi phạm pháp luật, không để hình thành các băng nhóm tổ chức tội phạm.
Hoạt động lộng hành theo kiểu xã hội đen, bảo đảm trật tự kỷ cương, cuộc sống bình yên, an toàn của nhân dân.
Để đạt được những mục tiêu đó, đòi hỏi lực lượng công an cần chú trọng công tác giáo dục, rèn luyện cán bộ, chiến sĩ về đạo đức, lối sống, tác phong công tác, thái độ vì nhân dân phục vụ, phát huy tốt nhất hiệu lực, hiệu quả hoạt động của bộ máy sau khi được sắp xếp kiện toàn.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an phải nêu cao ý chí chiến đấu.

Với những nỗ lực và quyết tâm cao, với tinh thần mới, khí thế mới, lực lượng công an nhân dân sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, lập nhiều thành tích xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.